Kính chào quý vị và các đồng chí, đã đến thời lượng của bản tin 113 online cập nhật. Thưa quý vị, sau hơn 24 giờ nỗ lực tích cực điều tra, vào đêm qua ngày 22 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì.
Việc nhanh chóng giải cứu an toàn cho bé và bắt giữ đối tượng.
Đã một lần nữa khẳng định niềm tin tuyệt đối của quần chúng nhân dân đối với công an Bắc Ninh.
Ở đâu có lực lượng công an, ở đó có bình yên và hạnh phúc.
Lợi dụng các cung đường vắng vẻ, dùng hung khí chặn đường để cướp tài sản của người dân.
Ba đối tượng thanh thiếu niên có độ tuổi từ 14 tuổi đến 18 tuổi.
Đã bị công an tỉnh Nghệ An tạm giữ hình sự.
Liên tiếp trong vòng 2 ngày 19 và 20 tháng 8 năm 2000.
Lực lượng công an đã tổ chức bắt giữ hai nhóm 13 đối tượng.
Là thanh thiếu niên trú tại thành phố Vinh và thị xã Cửa Lò.
Trong đó, hai đối tượng cầm đầu hai băng cướp là Hoàng Quang Thanh, sinh năm 2004.
Và Trương Như Thành Đạt sinh năm 2003.
Các đối tượng khai nhận sử dụng xe máy không gắn biển số.
Thuê xe máy đi thành nhóm từ 3 đến 6 đối tượng.
Lợi dụng các cung đường vắng vẻ, thời gian từ 2 giờ đến 4 giờ sáng.
Chặn đường sử dụng hung khí để cướp tài sản của người dân.
Tăng vật thu giữ gồm 5 xe máy, 2 dao quắm.
bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện hai mươi ba vụ cướp tài sản
Ba vụ cướp tài sản và một.
Vụ cướp giật tài sản tại nhiều địa phương trong tỉnh Nghệ An.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Tụ tập gây mất trật tự công cộng.
Một nhóm thanh thiếu niên đã bị lực lượng cảnh sát 113.
Cảnh sát trật tự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Cà Mau.
Mời về làm việc.
Vào tối ngày hôm qua tại khu dân cư Nhật Hồng.
Xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Khi phát hiện lực lượng chức năng.
Nhóm thanh thiếu niên đã tháo chạy về các hướng khác nhau.
Tuy nhiên đã có 54 thanh thiếu niên bị mời về làm việc.
Tạm giữ 38 xe mô tô, xe gắn máy, một ống kim tiêm.
Qua làm việc bước đầu.
Một số đối tượng khai nhận có liên quan đến các hành vi như đánh nhau gây thương tích.
Điều khiển phương tiện xe gắn máy.
nhưng chưa đủ tuổi theo quy định.
Ba đối tượng sử dụng chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời gia đình các em.
Có liên quan trong vụ việc đến công bố lỗi vi phạm.
Vụ việc đã được tiến hành xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các đồng chí, tại tỉnh Sơn La.
Thực hiện công văn số 90 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sơn La.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Sơn La.
Người dân trên địa bàn đã ủng hộ và nghiêm túc chấp hành các quy định.
Chung tay cùng với các cấp các ngành kiên định mục tiêu kép.
Là đẩy lùi dịch bệnh và phát triển kinh tế.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Sơn La.
Trong ngày đầu tiên người dân thực hiện.
Kể từ.
Giờ ngày 22 tháng 8 năm 2020.
Các điểm kinh doanh karaoke, vũ trường.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ massage, dịch vụ internet, trò chơi điện tử.
Cơ sở làm đẹp, phẫu thuật thẩm mỹ, vật lý trị liệu phải tạm dừng hoạt động.
Dạo quanh các tuyến phố tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La.
Các cơ sở kinh doanh đã nghiêm túc thực hiện.
Ngay khi có văn bản ban hành của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tôi là cơ sở kinh doanh dịch vụ internet.
Chúng tôi có nhận được công văn của chính quyền.
Của các anh công an.
Là tạm dừng hoạt động.
Cơ sở để chung tay phòng chống dịch Covid-19.
Và gia đình cơ sở chúng tôi cũng đã thực hiện nghiêm.
Đúng như các chỉ thị của.
Chỉ thị công văn của tỉnh.
Của Ủy ban phường.
Góp phần chung tay phòng chống dịch Covid.
Được sớm đẩy lùi.
Phường Quyết Thắng, nơi tập trung nhiều.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố.
Các nhà hàng, quán ăn, cơ sở lưu trú, khu du lịch.
Ngoài việc phải khai báo tiền sử dịch tễ.
Đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn.
Còn phải thực hiện đóng cửa trước 22 giờ hàng ngày.
Mặc dù ảnh hưởng rất nhiều.
Đến sự phát triển kinh tế.
Nhưng trước những diễn biến phức tạp.
Của tình hình dịch bệnh.
Các cơ sở kinh doanh đều đồng lòng.
Chung tay cùng các cấp chính quyền.
Ngăn chặn không để dịch bệnh covid mười chín.
Xâm nhập vào địa bàn.
Chúng tôi cũng đã triển khai.
Rất là kịp thời.
Nhắc nhở anh em nhân viên.
Cái thứ nhất là chuẩn bị.
Trang bị cái sát khuẩn.
Đeo khẩu trang.
Và chuẩn bị đo máy đo thân nhiệt.
Cho khách trước khi vào nhà hàng.
Và tôi cũng đã nhắc nhở.
Các cái khách hàng.
Đến với nhà hàng.
Nhắc nhở là cố gắng là nghỉ trước 10 giờ.
Như là theo quy định thông báo.
Của các cấp chính quyền.
Của địa phương.
Công an phường Quyết Thắng đã phối hợp chặt chẽ.
Với các ban ngành đoàn thể của phường.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Đeo khẩu trang khi ra đường.
Tổ chức cho các cơ sở kinh doanh.
Ký cam kết thực hiện nghiêm chỉ đạo của tỉnh.
Về phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời tăng cường phát hiện.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Trong việc thực hiện phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của các cơ quan chức năng.
Đối với khi cái văn bản chỉ đạo của.
Ủy ban mà chúng tôi đã gửi đến các cơ sở.
Trên địa bàn.
Và chúng tôi sẽ thường xuyên cùng với bảo vệ dân phố.
Cũng như là tổ công tác của ủy ban và công an phường.
Tiến hành kiểm tra.
Và lập biên bản để xử lý nghiêm.
Đối với các cơ sở mà khi đã được thông báo.
Và đã có nội dung cam kết.
Mà vẫn không chấp hành cũng như là.
Không thực hiện các biện pháp.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh.
Còn tiềm ẩn những yếu tố khó lường.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc quyết liệt.
Của các lực lượng chức năng.
Sự chung sức đồng lòng của mọi tầng lớp nhân dân.
Trong việc thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Sơn La sẽ không có ca nhiễm covid mười chín.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Lê Khánh Bi.
Sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 5, xã Đốc Binh Kiều.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng Lê Quốc Hùng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 5, xã Đốc Binh Kiều.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Trần Văn Nhật.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 3 xã Tân Kiều.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.